Dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt nạn nhân để cướp tài sản, vụ cướp táo tợn này vừa xảy ra trên địa bàn xã Phồn Cương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng là Đào Xuân Ngọc, sinh năm 1984, trú tại xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó, chị Trần Thị Oanh, trú tại xã Xuân Lương, huyện Yên Thế, đang điều khiển xe mô tô trên đường thì bị đối tượng Ngọc và một đối tượng lạ mặt đi xe mô tô dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt khiến nạn nhân ngã ra đường, sau đó đối tượng cướp đi chiếc xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận từng đi lái xe nhưng do nợ nần không trả được nên đã thực hiện hành vi phạm tội. Lực lượng công an đã tạm giữ đối tượng Ngọc để điều tra và tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại.
Trong cuộc sống hiện đại ngày nay, két sắt đang ngày càng trở nên được nhiều người gia đình lựa chọn như là một vật dụng phổ biến để cất giữ tài sản có giá trị như vàng bạc, tiền mặt bởi khả năng bảo mật cao và chống cháy, chống va đập.
Tuy nhiên, két sắt có thực sự an toàn như chúng ta vẫn nghĩ hay không? Phóng sự sau đây sẽ phần nào trả lời cho câu hỏi này và giúp quý vị cảnh giác hơn với việc cất giữ tài sản cũng như là tiền có giá trị.
Công an huyện Sông Lô vừa điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Phan Văn Sơn, sinh năm 1990 ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, thủ phạm cậy phá kết sắt trộm cắp tài sản tại gia đình một người dân ở xã Đức Bác, huyện Sông Lô.
Sơn khai nhận đi bộ từ nhà đến xã Đức Bác, huyện Sông Lô tìm cơ hội trộm cắp tài sản. Phát hiện một ngôi nhà khóa cổng không có ai ở nhà nên đã đột nhập vào bên trong, sau đó dùng dao cậy phá két sắt trộm cắp toàn bộ tài sản gồm trang sức bằng vàng và tiền mặt trị giá hơn 50 triệu đồng.
Đáng chú ý, Sơn khai nhận trước đó chưa từng tiếp xúc với két sắt, nhưng chỉ bằng hai con dao tìm thấy trong bếp của chủ nhà, Sơn đã cậy phá được két sắt chỉ trong khoảng 20 phút.
Tôi vào dùng dao, dùng hai con dao phay, một con dài tầm 50 phân, một con dài tầm 40 phân, dài khoảng 1 phân, đi vào nhà rồi lấy hai mũi dao chích vào cửa két sắt, rồi tầm 20 phút thì đục được két sắt ra.
Vụ án trên không phải cá biệt, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã xảy ra một số vụ trộm cắp két sắt tương tự. Điển hình là 4 đối tượng người Trung Quốc thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh, cậy phá két sắt thành công chỉ bằng các thanh kim loại dạng xà cầy.
Các điều tra viên cảnh báo người dân cần chủ động cảnh giác với loại tội phạm này.